Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 7 tháng
Sốt xuất huyết tại Hà Nội vẫn tiếp tục gia tăng với 178 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Chín bệnh nhân tay chân miệng và hai trường hợp mắc ho gà.
78 trường hợp mắc sốt xuất huyết đanh ghi nhận trong tuần tại 77 xã phường của 23 quận huyện.
Cộng dồn từ đầu năm 2019 đến nay, toàn thành phố có 998 trường hợp mắc sốt xuất huyết đanh và không có ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố ở tất cả các quận, huyện, thị xã.
Thống kê từ đầu năm đến nay, toàn thành phố có 2.596 trường hợp mắc sốt phát ban, nghi sởi rubella.
Cũng trong tuần, 9 ca mắc tay chân miệng và 2 ca mắc ho gà được ghi nhận.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, thời điểm hiện tại có điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết đanh.
Và thực tế, kết quả giám sát vector các tuần gần đây đều có xu hướng tăng cao.